Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Ước tính mỗi tuần có khoảng từ 1.700 đến 1.800 người mắc bệnh.
Chỉ riêng tại Hà Nội đã ghi nhận số bệnh nhân bị nhiễm sốt xuất huyết tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ.
Điều đáng nói là sốt xuất huyết nếu không được điều trị kịp thời có thể dẫn đến sốc và nặng nhất là tử vong.
Dịch sốt xuất huyết chủ yếu diễn biến ở trẻ em.
Nhưng năm nay, lượng người lớn mắc bệnh này ngày càng nhiều.
Hiện nay, mỗi ngày Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương tiếp nhận khoảng 10 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp đôi so với tháng trước.
Tục kéo dài, có vẻ chóng mặt và nhức đầu. Sau đó là đến bệnh viện Bưu điện để kiểm tra. Bác sĩ có kê thuốc cho về uống nhưng mà vẫn sốt lên cao liên tục không giảm. Cho nên là vào trong viện nhiệt đới để kiểm tra lại và sau khi kiểm tra buổi sáng thì buổi chiều bác sĩ cho quyết định cho nhập viện. Suốt cả đêm hôm đấy tôi uống thuốc cũng phải rơi vào khoảng 4-5 lần, tức là cứ hết 4 tiếng là uống một lần.
Thế nhưng mà cả đêm không hề giảm đau và cũng không hề giảm sốt.
Thì đến sáng thì tay nó bị nổi nốt đỏ với lại những cái nốt nói chung là bất thường ở trên cơ thể.
Vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 2 ca tử vong do sốc sốt xuất huyết và tại Hà Nội đã có một trường hợp tử vong.
Sốc là giai đoạn nặng của sốt xuất huyết.
Khi mà có hiện tượng của thoát huyết tương ra ngoài lòng mạch.
Làm giảm khối lượng tuần hoàn dẫn tới sốc.
Bệnh nhân khi đó mạch huyết áp tụt thì là nó sẽ không đủ máu để lưu thông ở trên tuần hoàn.
Nó sẽ dẫn tới thiếu oxy các tổ chức, vì thế sẽ dẫn tới suy các phủ tạng. Đấy.
Rồi thì bệnh nhân thì kèm theo đó thì bệnh nhân có thể có xuất huyết nặng, có rối loạn đông máu.
Đến giai đoạn nguy hiểm là bệnh nhân có thể tử vong ở trong cái giai đoạn nguy hiểm đấy.
Sốc sốt xuất huyết có thể xảy ra bất cứ lúc nào kể từ ngày thứ ba của bệnh.
Các bác sĩ.
Khuyến cáo người bệnh bị sốt xuất huyết không phải ngay một lúc là sốc.
Thường trước đó có dấu hiệu như vật vã ly bì, đau ở hạ sườn phải, gan to, tiểu ít, tiểu cầu giảm.
Khi xuất hiện dấu hiệu trên, cần nhập viện ngay và điều trị kịp thời để không xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Chúng ta biết rằng là không có muỗi thì không có sốt xuất huyết.
Thế thì muỗi thì phát sinh từ những cái ổ bọ gậy.
Nguồn chứa trong những cái ổ nước đọng.
Rồi những cái dụng cụ chứa nước thải.
Thì không được xử lý tốt.
Chính vì vậy vẫn có nơi cho muỗi đẻ trứng.
Thế và phát triển thành đẻ trứng và phát triển thành bọ gậy.
Và từ bọ gậy lại phát triển thành muỗi.
Chính vì vậy mà chúng ta không giải quyết triệt để cái ổ bọ gãy nguồn.
Thì cái vấn đề phòng chống sốt xuất huyết thì cũng gặp khó khăn.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết hiệu quả.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành.
Mỗi người dân phải tự nâng cao ý thức của mình.
Trong việc bảo vệ sức khỏe cũng như vệ sinh môi trường.